Tỉnh Hà Giang đã quyết liệt thực hiện các biện pháp phòng chống dịch với nhiều phương án dự phòng, đặc biệt là tại khu vực cửa khẩu.
Theo ghi nhận của phóng viên, chiều ngày 31 tháng 1 tại cửa khẩu quốc tế Thanh Thủy.
Bộ đội biên phòng và lực lượng hải quan đã tăng cường công tác giám sát hành khách xuất nhập cảnh.
Triển khai đồng bộ nhiều giải pháp từ phun tiêu độc khử trùng, thực hiện đeo khẩu trang khi tiếp xúc với nhân dân.
Thực hiện chặt chẽ tờ khai y tế, kiểm soát thân nhiệt và hướng dẫn rửa tay, đeo khẩu trang qua lại cửa khẩu. Phía bên Trung.
Quốc cũng như phía bên Việt Nam thì y tế dự phòng của hai bên tăng cường các hoạt động là kiểm soát cái thân nhiệt, nếu phát hiện được thì chúng tôi sẵn sàng là đề nghị các cơ quan chức năng vào cuộc để mà khoanh vùng, cách ly, cho nên đến giờ phút này thì cũng chưa phát hiện được cái ca nhiễm bệnh nào đi qua cửa khẩu. Các phương án ngăn ngừa phòng chống dịch bệnh cũng được ngành y tế tỉnh Hà Giang chủ động thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Các bệnh viện tuyến tỉnh và mạng lưới y tế cơ sở chủ động vật tư trang thiết bị, cơ số thuốc, trang phục phòng hộ cho nhân viên y tế.
Tỉnh Hà Giang có 7 huyện tiếp giáp với Trung Quốc với đường biên giới dài hơn 277 km.
Một cửa khẩu quốc tế và một cửa khẩu quốc gia cùng với nhiều đường mòn nên nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh từ bên kia biên giới có thể xảy ra.
Do đó, tỉnh Hà Giang tiếp tục triển khai cấp bách các biện pháp phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.